Công an thành phố Quảng Ngãi và công an phường Lê Hồng Phong đã triệt xóa ổ tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy và vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 tại nhà nghỉ Hải Hà trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi.
Vào thời điểm trên, Công an thành phố Quảng Ngãi và Công an phường Lê Hồng Phong đã kiểm tra phát hiện tại một phòng thuộc nhà nghỉ Hải Hà, phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Có 6 đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy và vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Thành từ thành phố Hồ Chí Minh về đã thực hiện cách ly tập trung và cách ly tại nhà, cụ thể là nhà nghỉ Hải Hà, và đã hết thời gian cách ly.
Tuy nhiên, đối tượng Thành đã lôi kéo bạn bè đến ăn nhậu, sử dụng trái phép chất ma túy và vi phạm các quy định về thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Qua test nhanh, các đối tượng nêu trên đều dương tính với ma túy và đồng thời âm tính với virus SARS-CoV-2.